Lãi suất cơ bản của Australia đã được hạ xuống mức là 0,1% lần đầu tiên trong lịch sử.
Trong nỗ lực đưa nền kinh tế thoát khỏi cuộc suy thoái do đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 gây ra.
Ngân hàng Dự trữ Australia công bố quyết định hạ lãi suất xuống 0,1% sau cuộc họp hội đồng quản trị.
Đây là lần thứ ba Australia cắt giảm lãi suất trong năm nay.
Vào tháng 1, khi dịch COVID-19 bắt đầu bùng phát, ngân hàng này đã hạ 0,25 điểm phần trăm của mức lãi suất cơ bản duy trì trong nhiều tháng trước đó.
Đến tháng 3, cơ quan này tiếp tục cắt giảm thêm 0,25 điểm phần trăm, đưa lãi suất về ngưỡng thấp kỷ lục 0,25% và duy trì đến ngày 3 tháng 11.
Lần cắt giảm lãi suất kỷ lục này nhằm cung cấp tín dụng cho nhiều người dân Australia hơn.